Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì hội nghị trực tuyến của Ban chỉ đạo.
Với 20 tỉnh thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội.
Hội nghị kết nối với 20 tỉnh thành phố và 1.060 huyện thị xã đang thực hiện giãn cách xã hội.
Và giãn cách xã hội tăng cường.
Hội nghị đã nghe báo cáo về diễn biến và tình hình dịch bệnh tại các địa phương.
Đặc biệt là các địa bàn mà dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Kết luận phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Mục tiêu cao nhất hiện nay là ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh sớm, nhanh, hiệu quả.
Theo tinh thần của nghị quyết 86 của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đã thực hiện giãn cách xã hội để chống lây lan.
Thì phải thật nghiêm, thật chặt và phải giám sát hiệu quả, chặt chẽ.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phải xét nghiệm thần tốc.
Tiêm vaccine một cách khoa học, an toàn, hiệu quả.
Chú ý tiêm cho một số đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính một lần nữa nhấn mạnh, vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất.
Đồng thời khi giãn cách phải thực hiện thu dung và điều trị tích cực để giảm các ca bệnh nặng.
Giảm tử vong, tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở, cách ly nhanh.
Điều trị tích cực ngay tại cơ sở, không để quá tải tuyến trên.
Kết hợp y học cổ truyền và y học hiện đại trong điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thủ tướng nhấn mạnh phương châm là lấy xã, phường, thị trấn, nhà máy, xí nghiệp làm pháo đài.
Mỗi người dân là chiến sĩ, là trung tâm phục vụ, là chủ thể phòng chống dịch.
Các địa phương, xã, phường phải bảo đảm an sinh xã hội, không để thiếu ăn, thiếu mặc.
Với những người khó khăn, người lang thang cơ nhỡ, người yếu thế.
bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội an dân trong thời gian giãn cách